Trách của các đăng kiểm viên, nhân viên nghiệp vụ được biệt phái sẽ do Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5009D phân công, lương và mọi nhiệm vụ khác do Trung tâm Đăng kiểm 5006V thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam đài thọ theo quy định. Với sự hỗ trợ này, Trung tâm Đăng kiểm 5009D sẽ vận hành tối đa năng suất trên hai dây chuyền kiểm định được lắp đặt, nhờ đó góp phần giảm tải cho các trung tâm đăng kiểm khác đang hoạt động trên địa bàn khi lượng phương tiện có nhu cầu ngày càng tăng cao vào cuối năm. Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Đức Thọ vừa phát hiện và bắt quả tang đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân.
Trú tại huyện Đức Thọ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ, công an đã bắt quả tang Xuân có hành vi tàng trữ trái phép.
Viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến. Khám xét chỗ ở của đối tượng thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Xuân từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một sòng bạc gây mất an ninh trật tự, tổ chức tinh vi và thu hút nhiều đối tượng tham gia vừa bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang triệt phá.
Trong lúc các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại tổ 18 khóm Vĩnh Khánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tổ công tác bất ngờ ập vào bắt giữ.
Tại hiện trường, công an đã kịp thời bắt giữ 15 đối tượng liên quan.
Cùng tăng vật là 15 điện thoại di động và trên 50 triệu đồng.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Đỗ Ngọc Hải, 20 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Không có công việc ổn định lại nợ tiền ngoài xã hội và nghiện game. Ngày 29.
Tháng mười hai năm 2022, Hải lập tài khoản Facebook tên Hà Hồ.
Rồi dùng tài khoản này liên hệ với chị Lý Thị Thanh Thủy ở huyện Thống Nhất, Đồng Nai đặt mua trứng gà.
Khi chị Thủy điều khiển xe máy đến điểm vắng hẹn giao trứng.
Thì bị Hải xô ngã, cướp điện thoại iPhone 11 và dùng dao thủ sẵn đâm ba nhát. Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu.
Mục lệnh truy nã của truyền hình công an nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại số 486/20A Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về.
Tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lang, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới.
Huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.